Thị. Còn trong mắt những người nghèo, Niemeyer giống như một vị thần hộ mệnh bởi những nỗ lực của ông nhằm đưa đất nước hướng tới chủ nghĩa bình đẳng, thu hẹp khoảng cách giàu nghèo thông qua các dự án nhà ở và không gian công cộng.
Năm 1956, ngay sau khi lên nhậm chức, Tổng thống Brazil Juscelino Kubitschek.
Quyết định xây dựng một thủ đô mới thay cho Rio de Janeiro.
Thủ đô mới không chỉ tạo thuận lợi hơn cho việc điều hành đất nước mà còn phải là biểu tượng cho bản sắc văn hóa mới của Brazil.
Và kiến trúc sư được Tổng thống Kubitschek chọn mặt gửi vàng không ai khác chính là Oscar Niemeyer.
Người đã từng góp sức thiết kế trụ sở Liên Hợp Quốc ở New York và một loạt các công trình kiến trúc quan trọng của thành phố Rio de Janeiro trước đó.
trong suốt bảy năm từ năm một nghìn chín trăm mười sáu
1957 đến năm 1964, Oscar Niemeyer đã thiết kế tất cả các công trình quan trọng như Văn phòng Chính phủ, Tòa nhà Quốc hội, Bảo tàng Quốc gia.
Các thiết kế táo bạo của ông đã góp phần định hình phong cách kỷ nguyên vũ trụ rất hiện đại của thủ đô mới mang tên Brasilia.
Sau 5 năm xây dựng, thủ đô Brasilia đã khiến toàn thế giới ngạc nhiên và khâm phục.
Vì trước đó khu vực này toàn sa mạc, không người ở, rất hiếm nước, ít động vật và cây.
mô hình brasilia là một trong những thủ đô mới của brazil
Brasilia là lời giải cho bài toán dân số tăng nhanh và ách tắc giao thông.
Nhưng trên hết, người ta thấy ở thành phố trong mơ khát vọng mạnh mẽ tiến lên phía trước của một đất nước Nam Mỹ.
Hòa quyện trong vẻ đẹp hiện đại nhưng cũng rất hoang dã như con người của xứ sở Samba.
Đặc điểm nổi bật trong các công trình của Niemeyer là ông thích thiết kế độ dốc hơn là những bậc thang.
Những cột hình chữ V mảnh mai thay thế cho những cột to và tạo độ cong mềm mại đầy cuốn hút.
Là người tiên phong trong việc sử dụng bê tông được gia cố để tạo ra các hình khối nổi và đường cong.
Niemeyer còn được mệnh danh là Picasso bê tông.
Khi bạn có một không gian lớn để chinh phục, đường cong là giải pháp tự nhiên.
Những đường cong là cốt lõi trong các thiết kế của tôi bởi chúng là cốt lõi của Brazil, đơn giản và thuần khiết.
Tôi là một người Brazil trước khi là một kiến trúc sư, tôi không thể tách biệt hai con người đó.
Bảo tàng nghệ thuật đương đại Niterói được thiết kế dạng đĩa tròn giống như một bông hoa đang lơ lửng trên mặt nước hay như một chiếc đĩa bay đến từ một nền văn minh ngoài trái đất.
Nhà thờ lớn Brasilia nổi tiếng với kiến trúc cách điệu vương miện gai đã mang lại cho Niemeyer giải thưởng Pritzker, vốn được ví như giải Nobel kiến trúc.
Tòa nhà Quốc hội, công trình kiến trúc lớn nhất ở Brasilia và là biểu tượng của nhà nước Brazil.
Công trình này nổi bật với tòa tháp đôi 28 tầng, hai mái vòm ở hai bên sườn, hồ nước và thảm cỏ trải dài phía trước và phía sau, mang lại cảm giác chan hòa với thiên nhiên.
Dinh Tổng thống lộng lẫy với những bức tường độc đáo hình lưỡi cuốc phản chiếu xuống mặt hồ bao quanh.
Trụ sở của Đảng Cộng sản Pháp, một công trình được ngợi ca chẳng kém gì trụ sở của Liên Hợp Quốc.
Niemeyer đã góp phần tạo ra 600 công trình nổi tiếng ở khắp nơi.
Italia, Israel, Mỹ, Pháp và Cuba, nơi nhà lãnh đạo Fidel Castro là bạn thân của ông.
Với nhiều công trình kiến trúc để đời, năm 1970, Niemeyer đã giành huy chương vàng của Viện Kiến trúc Hoa Kỳ.
Năm 1988, Niemeyer nhận giải thưởng kiến trúc danh giá Pritzker, giải thưởng hòa bình quốc tế mang tên Lenin của Liên bang Xô Viết.
Huân chương Bắc Đẩu Bội Tinh do chính phủ Pháp trao tặng hay huy chương vàng của Viện Kiến trúc sư Hoàng gia Anh.
Một kiến trúc sư tôn sùng vẻ đẹp của các đường cong, Niemeyer luôn phản đối thiết kế các góc cạnh cứng nhắc vì ông cho rằng.
Những tòa nhà được thiết kế bởi những góc vuông đã tạo ra sự phân biệt đẳng cấp trong một xã hội hòa nhập hiện đại.
Điều này đặc biệt thể hiện rõ trong cách thiết kế các công trình công cộng của ông, đặc biệt là tại thủ đô Brasilia.
Các dự án nhà ở và không gian công cộng của ông là một phần trong nỗ lực đưa đất nước hướng tới chủ nghĩa bình đẳng.
Đưa người giàu và người nghèo xích lại gần nhau.
Vì thế, bên cạnh những công trình kiến trúc đồ sộ thể hiện tầm nhìn vĩ đại của một tài năng kiến trúc.
Thì ông cũng còn rất nhiều công trình nhà ở phúc lợi cho những người có thu nhập thấp trên khắp đất nước Brazil.
Điều đặc biệt của các tổ hợp nhà ở dân sinh do ông thiết kế là luôn tận dụng vật liệu tự nhiên rẻ tiền ở địa phương.
Và đặc biệt là hài hòa với môi trường sống.
Vì thế, đằng sau mỗi công trình nhà ở của Niemeyer, người ta thấy niềm hạnh phúc của những người được sống trong đó.
Khi mà giấc mơ có một mái nhà của họ có lúc tưởng chừng như rất xa vời.
Và cả sự biến hóa bất tận trong khả năng sáng tạo của kiến trúc sư.
Qua kiến trúc, Oscar Niemeyer muốn tạo ra một thế giới bình đẳng để nhìn con người với sự lạc quan.
Ông không mong muốn gì ngoài niềm hạnh phúc cho tất cả và điều đó mới là ý nghĩa thực sự của kiến trúc hiện đại.
Khát vọng thu hẹp khoảng cách giữa người giàu và người nghèo.
Tạo ra một thế giới bình đẳng càng trở nên mạnh mẽ khi Oscar Niemeyer được tiếp cận với lý tưởng của chủ nghĩa cộng sản.
Năm 1945, ông gia nhập Đảng Cộng sản Brazil và có cơ hội làm việc tại Liên Xô.
Cũng như trở thành người bạn thân thiết của Chủ tịch Cuba Fidel Castro.
Theo tôi, kiến trúc có thể giải quyết các vấn đề của thế giới.
Vai trò của kiến trúc sư là để đấu tranh cho một thế giới tốt đẹp hơn.
Nơi mà anh có thể sản xuất kiến trúc phục vụ tất cả mọi người chứ không chỉ là một nhóm người có đặc quyền đặc lợi.
Được sự ủng hộ của các chính trị gia cấp tiến, những người có chung quan điểm về giá trị xã hội.
Khi hướng tới người lao động và người nghèo, Oscar Niemeyer dành cả cuộc đời để đấu tranh rất quyết liệt cho lý tưởng sáng tạo của mình.
Đặc biệt trong giai đoạn từ năm 1964 đến năm 1984.
Khi nền độc tài quân sự lên nắm chính quyền tại Brazil, sự tự do của giới trí thức bị kìm kẹp.
Song tài năng của Niemeyer vẫn tỏa sáng ở những quốc gia mà ông đã đi qua.
Bước qua tuổi 100, dù đôi mắt gần như bị lòa, nhưng Oscar Niemeyer vẫn đều đặn hàng ngày có mặt tại văn phòng làm việc để chỉ đạo thực hiện các đồ án kiến trúc.
Ông giống như một cây cổ thụ ngàn năm tuổi của rừng rậm Amazon, che chở.

Đó là hình ảnh mà người dân Brazil thường dùng để nói về người anh hùng dân tộc hay những vĩ nhân làm thay đổi bộ mặt thế giới.
Ở tuổi 104, trong lần xuất hiện cuối cùng trước công chúng và trả lời phỏng vấn, khi được hỏi về những công trình đã sáng tạo.
Ông xua tay cho rằng chẳng có gì đáng kể.
Mọi nỗ lực của ông nhằm vượt lên kỹ thuật và ý thức xã hội chỉ để phục vụ con người tốt hơn.
Con người mới là tác phẩm tuyệt vời nhất.
Tôi tìm kiếm bất ngờ trong kiến trúc của tôi.
Một tác phẩm nghệ thuật nên tạo ra những cảm xúc của sự mới mẻ.
Đối với tôi, thời gian và tuổi tác không còn quan trọng.
Cuộc sống là phù du, quan trọng là chúng ta cảm thấy nhẹ nhàng và lạc quan.
Oscar Niemeyer qua đời ở tuổi 104 vào ngày 5 tháng 12 năm 2000.
Như Chủ tịch Fidel Castro của Cuba từng ca ngợi, kiến trúc sư Oscar Niemeyer chính là hình tượng tiêu biểu về những nỗ lực sáng tạo phi thường không ngơi nghỉ.
Là khuôn mẫu về khả năng làm việc của con.
Người, bởi vì ông còn là kiến trúc sư luôn tìm kiếm những bất ngờ trong mỗi tác phẩm của mình.